Trong khuôn khổ tham dự các hoạt động tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Tại thành phố Bonn, Cộng hòa Liên bang Đức, chiều qua, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã dự và phát biểu tại phiên thảo luận.
Chương trình nghị sự 2030 vì phát triển bền vững.
Với thông điệp tăng cường quan hệ đối tác toàn cầu nhằm đạt được các mục tiêu của chương trình nghị sự hai nghìn.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh cần tăng cường hợp tác toàn cầu trong việc thực hiện các cam kết và mục tiêu của nghị sự 2030.
Bằng các kế hoạch, biện pháp cụ thể, đề nghị các nước G20 tăng cường hỗ trợ các nước đang phát triển.
Nhất là trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, phát triển nguồn nhân lực, chuyển giao công nghệ và chống biến đổi khí hậu.
Phó Thủ tướng đánh giá sự ổn định của kinh tế toàn cầu là điều kiện cần thiết cho phát triển bền vững.
Đặc biệt là với các nước đang phát triển, hoan nghênh nỗ lực của các nước G20 trong việc duy trì ổn định kinh tế vĩ mô và tài chính toàn cầu.
Phó Thủ tướng khẳng định trên cương vị chủ nhà năm APEC 2017, Việt Nam đang phối hợp chặt chẽ với các nền kinh tế thành viên APEC.
Nỗ lực thúc đẩy tăng trưởng bền vững, sáng tạo và bao trùm.
Phó Thủ tướng đánh giá các ưu tiên trong nghị sự của G20 và APEC trong năm 2017 chia sẻ nhiều điểm tương đồng.
Nhấn mạnh Việt Nam mong muốn tăng cường phối hợp và kết nối các nghị sự ưu tiên của hai diễn đàn này.
Nhằm góp phần vào tăng cường quan hệ đối tác toàn cầu vì phát triển bền vững.